Nhằm động viên đoàn Việt Nam tham dự kỳ thi tay nghề thế giới lần thứ 45 được tổ chức tại Kazan của Liên bang Nga.
Chiều nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp đã tổ chức lễ xuất quân cho đoàn.
Đây là lần thứ 7 Việt Nam tham gia kỳ thi tay nghề thế giới với 19 thí sinh dự thi ở 18 nghề.
Kỳ thi không chỉ dành riêng cho thế hệ trẻ trình diễn những kỹ năng đỉnh cao.
Mà còn là nơi để các doanh nghiệp, các tập đoàn lớn trên thế giới trình diễn những thành tựu ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến nhất.
Tham gia kỳ thi tay nghề thế giới cũng là sự khẳng định vị thế của Việt Nam trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Thời gian diễn ra kỳ thi từ ngày 16 đến ngày 28 tháng 8 tại Kazan của Liên bang Nga.
Hiện cả 19 thí sinh của Việt Nam đã sẵn sàng và khao khát mang nhiều giải cao về cho đất nước.